Thưa quý vị, cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Đồng Nai vừa hoàn tất kết luận điều tra, chuyển toàn bộ hồ sơ sang Viện Kiểm sát Nhân dân tỉnh.
Truy tố 4 bị can về tội vi phạm quy định về quản lý sử dụng tài sản của nhà nước gây thất thoát lãng phí xảy ra tại công ty cổ phần đầu tư Nhân Trạch.
Bốn bị can bị đề nghị truy tố gồm Quách Văn Đức, 64 tuổi, quê tại Cà Mau, nguyên Chủ tịch Hội đồng Quản trị.
Phan Thanh Vĩnh Toàn, 40 tuổi, quê thành phố Hồ Chí Minh, nguyên tổng giám đốc, Đỗ Tấn Điểm, quê tại Quảng Ngãi và Nguyễn Văn Hồng.
Quê Bà Rịa Vũng Tàu, Tổng Giám đốc Công ty Cổ phần Tín Nghĩa, nguyên thành viên Hội đồng Quản trị Công ty Cổ phần Đầu tư Nhân Trạch.
Cơ quan điều tra xác định bị can Đức chịu trách nhiệm chính, chủ mưu cầm đầu, các bị can khác là đồng phạm giúp sức.
Đối với một số lãnh đạo các sở ngành, Ủy ban nhân dân tỉnh Đồng Nai và các cơ cá nhân có sai phạm trong việc thành lập công ty cổ phần đầu tư Nhân Trạch.
Giao đất, xác định giá đất, chấp thuận chủ trương đầu tư dự án, kiểm tra, thẩm định, ký duyệt biến động 65 giấy chứng nhận quyền sử dụng đất tại phân khu 1A, 1B.
Cơ quan cảnh sát điều tra tiếp tục xác minh làm rõ, xử lý theo quy định.
Công an tỉnh Đồng Nai cũng vừa mở đợt cao điểm vận động toàn dân.
Giao nộp vũ khí, vật liệu nổ, công cụ hỗ trợ và pháo trên địa bàn tỉnh nhằm đấu tranh phòng ngừa các loại tội phạm, tai nạn bom mìn xảy ra gây thiệt hại về người và tài sản.
Qua thống kê, từ ngày 15 tháng 8 đến ngày 3 tháng 9, toàn tỉnh Đồng Nai đã tổ chức hơn 309 buổi tuyên truyền với gần 10.000 người dân tham gia.
Tổ chức cho hơn 7.000 người dân ký cam kết không sản xuất, mua bán, vận chuyển, tàng trữ, sử dụng trái phép vũ khí, vật liệu nổ, công cụ hỗ trợ và pháo.
Tổ chức phát gần 14.000 pano áp phích, tờ rơi tuyên truyền, vận động thu hồi trên 2.000 các loại vũ khí thô sơ, 103 súng tự chế, 9 khẩu súng hơi, 2 khẩu súng quân dụng, gần 100 súng công cụ hỗ trợ, trên 1.500 viên đạn quân dụng các loại, 10 quả bom, mìn, lựu đạn, trái đạn và các loại trên 5 kg pháo.
Với vai trò nòng cốt chủ công, lực lượng cảnh sát quản lý hành chính về trật tự xã hội, công an các xã phường thị trấn đã tăng cường công tác kiểm tra, tuần tra.
Kiểm soát trên các tuyến địa bàn trọng điểm, đẩy mạnh công tác tuyên truyền, triển khai các cách làm hay hiệu quả.
Trong thời gian tới, công an các đơn vị địa phương trong tỉnh Đồng Nai tiếp tục tập trung vận động nhân dân giao nộp vũ khí, vật liệu nổ, công cụ hỗ trợ và pháo đến từng ngõ, gõ từng nhà, phát động sâu rộng phong trào toàn dân bảo vệ an ninh Tổ quốc.
Thưa quý vị, sáng nay mùng 5 tháng 9, trên khắp mọi miền Tổ quốc, học sinh nô nức đến trường dự lễ khai giảng.
Hơn 22 triệu học sinh trên cả nước đã chính thức bước vào năm học mới.
Và đây là năm thứ tư ngành giáo dục thực hiện đổi mới căn bản và toàn diện giáo dục ở bậc phổ thông và đại học.
Thế nhưng trong niềm hân hoan của buổi lễ khai giảng sáng nay, một sự cố đã xảy ra tại trường tiểu học Yên Phú, huyện Yên Định, tỉnh Thanh Hóa đã khiến cho 7 học sinh phải nhập viện cấp cứu khi chùm bóng bay phát nổ.
để trang trí cho buổi lễ khai giảng sáng nay
Trước buổi lễ, các thầy cô trong trường tiểu học Yên Phú, huyện Yên Định đã chuẩn bị một số chùm bóng bay nhiều màu sắc.
Sau buổi lễ, các thầy cô cầm chùm bóng bay khoảng 20 quả chuẩn bị cắt dây thả lên trời.
Lúc này một số học sinh và phụ huynh chạy vào để giành bóng thì bất ngờ nhiều tiếng nổ vang lên.
Sân trường trở nên nhốn nháo, học sinh la hét sợ hãi.
Bảy học sinh bị bỏng đã được đưa đến bệnh viện đa khoa Yên Định cấp cứu, chữa trị vết bỏng.
Theo thông tin từ bệnh viện, sức khỏe và tâm lý của các học sinh tạm ổn định, mức độ vết bỏng không quá nghiêm trọng.
Nhà chức trách cho hay bước đầu xác định nguyên nhân vụ việc là do một phụ huynh hút thuốc lá.
Vô tình lửa từ điếu thuốc châm vào khiến nhiều quả bóng bay cùng lúc bị nổ.
Thưa quý vị, nếu như trước đây, tình trạng giả mạo tài khoản mạng xã hội diễn ra khá phổ biến và nạn nhân.
Là những người nổi tiếng thì giờ đây bất cứ ai tham gia mạng xã hội cũng có thể trở thành nạn nhân của các đối tượng này.
Thủ đoạn của các đối tượng là lập tài khoản mạng xã hội, sử dụng tên, hình ảnh giao diện của người khác.
Sau đó nhắn tin lừa đảo bạn bè, người thân của người bị giả danh hoặc đi lừa đảo ở nhiều nơi.
Kêu gọi đầu tư, đăng những thông tin sai lệch làm ảnh hưởng đến uy tín của người đó.
Và những vụ việc trong phóng sự sau đây, chúng tôi tiếp tục cảnh báo quý vị nâng cao tinh thần cảnh giác.
Trước các đối tượng lừa đảo này.
Trang Instagram của bạn trẻ này có hơn 13.000 người theo dõi và đã trở thành con mồi của các đối tượng.
Mặc dù đã không ít lần bị giả mạo tài khoản mạng xã hội.
Nhưng Linh chỉ có thể thực hiện việc báo cáo các tài khoản giả mạo lên các nền tảng và cảnh báo với bạn bè của mình.
Thường thì mình sẽ bị giả mạo trên các trang mạng xã hội như là Facebook này, Instagram hoặc là Twitter. Thì.
Thường thường các hình thức của các người lạ mà sử dụng hình ảnh của mình là lấy hình ảnh của mình.
Và để.
Dưới một tên khác, đôi lúc cũng là tên của mình.
Thường khi mà mình phát hiện ra các trang mà mình bị giả mạo thì mình sẽ bước đầu tiên mình sẽ report.
Và có thể là một số nick mà người ta đã giả mạo mình quá lâu nên mình sẽ nhắn tin hỏi.
Thường thường là mình sẽ không nhận được phản hồi từ cái nick đấy.
Với trường hợp của Linh, một số tài khoản giả mạo đã thực hiện việc kêu gọi đầu tư tiền ảo.
Thậm chí tìm người yêu trên mạng xã hội.
Theo các chuyên gia, tình trạng này không chỉ làm ảnh hưởng đến uy tín.
Hình ảnh của bản thân người bị mạo danh.
Mà còn gây ra nhiều hậu quả khi các đối tượng sử dụng các tài khoản giả mạo.
Để thực hiện hành vi lừa đảo trực tuyến.
Mình thấy là việc giả mạo này nó có thể dẫn đến rất nhiều cái hậu quả ấy.
Ví dụ như là nếu mà họ không dùng dưới tên của mình, họ dùng dưới tên của người khác.
Nhưng mà lại dùng hình ảnh của mình thì họ sẽ có thể dùng hình ảnh của mình.
Để đi làm một việc gì đó xấu, mình không biết được.
Hoặc là nếu mà dùng cái tên của mình thì nó sẽ càng ảnh hưởng đến mình hơn.
Ví dụ như là mình bị giả mạo trên Twitter.
Về các phần mềm như là kiểu phí mã chứng khoán hay là crypto.
Thì nó sẽ khiến cho người khác nghĩ là mình làm việc đó.
Các cái Facebook được giả mạo thường chủ yếu để thực hiện cái việc lừa đảo trực tuyến.
Và lợi dụng cái mối quan hệ hoặc là tầm ảnh hưởng của cái người bị mạo danh.
Các cái kẻ xấu thường là sẽ dụ những bạn bè của họ chuyển tiền.
Vay tiền hoặc là kích vào những đường link hoặc mở những file đính kèm.
Và trong đó thì có chứa những mã độc hoặc là các trang lừa đảo.
Để lấy trộm mật khẩu của nạn nhân và từ đó có thể lấy cắp các dữ liệu nhạy cảm.
Hoặc là lấy cắp cái tài khoản liên quan đến ngân hàng để thực hiện đánh cắp tiền.
Chỉ cần tìm kiếm nhanh trên mạng xã hội Facebook với từ khóa giả mạo Facebook.
Sẽ ra kết quả hàng loạt bài đăng cảnh báo.
Thực tế, việc lập một tài khoản mạng xã hội giả mạo tương đối dễ dàng và khó kiểm soát.
Nên bất cứ ai cũng có thể trở thành nạn nhân.
Nếu trong trường hợp đối tượng nào đó mà sử dụng Facebook giả mạo, mạo danh người khác.
Sau đó thực hiện các hành vi gian dối để chiếm đoạt tài sản.
Thì đó là hành vi vi phạm pháp luật.
Tùy vào tính chất mức độ của hành vi mà đối tượng vi phạm.
Có thể sẽ bị xử phạt vi phạm hành chính hoặc là bị truy cứu trách nhiệm hình sự.
Trong trường hợp chiếm đoạt tài sản từ 50 triệu đến 200 triệu đồng.
Thì hình phạt từ 2 năm đến 7 năm tù.
Còn nếu mà chiếm đoạt tài sản từ 200 triệu đến 500 triệu đồng.
Thì hình phạt là từ 7 năm đến 15 năm tù.
Người dân trong trường hợp phát hiện tài khoản mạng xã hội có dấu hiệu bị giả mạo.
Cần ngay lập tức chủ động cảnh báo cho bạn bè, người thân.
Khi trao đổi, thực hiện các giao dịch trên mạng xã hội.
Cần phải xác minh thông tin qua các kênh khác để biết chính xác đối tượng mình đang giao dịch.
Ngoài ra, để hạn chế lừa đảo qua mạng xã hội.
Người dân tuyệt đối không cung cấp thông tin cá nhân.
Nhất là các thông tin về căn cước công dân, tài khoản ngân hàng, số điện thoại cho người lạ.
Một thông tin đối với người tiêu dùng, từ 15 giờ ngày hôm nay, mùng 5 tháng 9.
Liên Bộ Công Thương Tài chính đã thực hiện điều chỉnh giá xăng dầu.
Theo đó thì xăng E5 RON 92 và RON 95 đều tăng.
Giá xăng RON 953 có mức 24.870 đồng, tăng 270 đồng.
Xăng E năm RON 92 là 23.470 đồng một lít.
Tăng 140 đồng.
Đây là lần tăng xăng thứ sáu liên tiếp.
Giá các mặt hàng dầu có loại tăng, có loại giảm.
Cụ thể dầu diazen là 22.640 đồng một lít.
Tăng 290 đồng.
Dầu hỏa có mức giá mới là 22.810 đồng.
Tăng 510 đồng.
Dầu ma rút giảm 280 đồng.
Có giá mới là 17.700 đồng một kg.
Trong kỳ điều chỉnh lần này thì cơ quan điều hành đã quyết định không trích lập.
Cũng không chi sử dụng quỹ.
Bình ổn với tất cả mặt hàng xăng dầu.
Thưa quý vị, Thủ tướng Chính phủ Phạm Minh Chính cũng vừa có công điện gửi đến Bộ trưởng các Bộ Công Thương.
Tài chính, Chủ tịch Ủy ban Quản lý vốn nhà nước tại doanh nghiệp, lãnh đạo các tập đoàn.
Điện lực Việt Nam, Dầu khí Việt Nam, Công nghiệp than khoáng sản Việt Nam, Xăng dầu Việt Nam.
Yêu cầu tập trung thực hiện hiệu quả các giải pháp đảm bảo cung ứng điện, xăng dầu trong thời gian tới.
Thủ tướng yêu cầu Bộ Công Thương khẩn trương hoàn thiện kế hoạch đảm bảo cung ứng điện.
Cho sản xuất kinh doanh và tiêu dùng của nhân dân các tháng cuối năm 2023 và năm 2024.
Tuyệt đối không để thiếu điện, khẩn trương hoàn thiện, trình cấp có thẩm quyền xem xét.
Ban hành cơ chế chính sách khuyến khích phát triển điện mặt trời áp mái tự sản, tự tiêu.
Và cơ chế mua bán điện trực tiếp, hoàn thiện chỉ thị của Thủ tướng về đảm bảo cung ứng điện.
Cung cấp than khí cho sản xuất điện thời gian tới.
Tất cả phải báo cáo Thủ tướng trước ngày 15 tháng 9.
Liên quan đến xăng dầu, Thủ tướng cũng chỉ đạo Bộ Công Thương chủ trì phối hợp với các bộ ngành.
Chủ động cân đối cung cầu thị trường xăng dầu, đảm bảo nguồn cung trong mọi tình huống.
Theo dõi sát diễn biến thị trường xăng dầu thế giới và tình hình sản xuất kinh doanh xăng dầu trong nước.
Để điều hành giá, sử dụng quỹ bình ổn giá phù hợp, kịp thời và hiệu quả.
Thưa quý vị.
Vào tháng 5 năm 2018.
Thủ tướng Chính phủ chính thức phê duyệt chương trình Mỗi xã một sản phẩm OCOP.
Chương trình này đang tạo điều kiện để các doanh nghiệp phát triển sản xuất theo chuỗi giá trị.
Tuy nhiên thì đến nay không ít các doanh nghiệp dù có sản phẩm đạt chuẩn OCOP.
Thế nhưng vẫn chưa thể tiếp cận với hệ thống phân phối để đến được với đông đảo người tiêu dùng trên cả nước.
Và ngay sau đây sẽ là ghi nhận của phóng viên Kinh tế và Tiêu dùng.
Các loại na ăn trái, các sản phẩm hạt sấy khô.
Đây là hai trong số gần 200 sản phẩm được công nhận OCOP đạt 3 sao và 4 sao của tỉnh Lạng Sơn.
Hiệu quả từ chương trình ô cốp đã thấy rõ, song không phải sản phẩm nào cũng tìm được chỗ đứng trên thị trường.
Được tiêu thụ rộng rãi và khẳng định giá trị riêng.
Người dân thì chỉ giỏi về cái mặt sản xuất canh tác thôi.
Còn cái mặt về để quảng bá lên thị trường và hiện nay là nhất là cái về cái áp dụng cái kỹ thuật số. Đấy.
Thì để bán hàng trên các cái trang thông tin điện tử như là Facebook, tiktok các thứ là bà con cũng chưa tiếp cận được.
Cho nên là cái việc mà quảng bá đến những người tiêu dùng ở cái địa phương xa, xa xôi là chưa thực hiện được.
Cho nên là vẫn cần phải sự đồng hành của nhà nước từ trung ương, tỉnh, địa phương và hỗ trợ về vốn để quảng bá sản phẩm đến người dân.
Việc gắn thương hiệu ô cốp cho một số sản phẩm vẫn chưa đúng bản chất, khiến các sản phẩm này bị đánh đồng vàng thau lẫn lộn.
Nhiều doanh nghiệp tìm mọi cách đạt sao như một tấm hộ chiếu thông hành cho sản phẩm.
Dẫn đến nhiều sản phẩm đã được gắn sao, chạy theo phong trào nhưng sức tiêu thụ rất thấp, khiến cho sản phẩm khó đứng vững trên thị trường.
Có một số sản phẩm thì cái việc tiêu thụ nó cũng rất là khó khăn.
Do cái việc quảng bá sản phẩm cũng như là quá trình sản xuất thì cũng chưa đáp ứng được yêu cầu của người tiêu dùng.
tính đến nay đã có sáu mươi ba trên sáu mươi ba tỉnh thành phố đã tiêu dùng

Chức đánh giá phân hạng sản phẩm nông sản ô cốp.
Cụ thể, cả nước đã có 9.852 sản phẩm đạt 3 sao trở lên.
Để đẩy mạnh tiêu thụ cho các sản phẩm này, chúng ta có rất nhiều việc phải làm.
Cái hình thức chúng ta xúc tiến và quảng bá trên các nền tảng mạng xã hội.
Nó sẽ tạo hiệu ứng lan tỏa tốt và có đảm bảo được phù hợp với cái nhu cầu và khả năng của chủ thể.
Và từng bước thì không chỉ ở các KOL mà hướng tới là các chủ thể người ta có thể trực tiếp.
Người ta live stream vì trên thực tế cái tạo cảm xúc cho người tiêu dùng thông qua kể câu chuyện.
Thì chính cái người làm ra sản phẩm họ sẽ tạo ra được cái cảm xúc tốt nhất từ cái quá trình hình thành.
Từ cái vùng nguyên liệu và đặc biệt là cái quy trình sản xuất chế biến để tạo cái niềm tin và sự kết nối.
Thì đây cũng là những cái sự thay đổi trong cái giải pháp về xúc tiến thương mại.
Thì thực sự tạo ra được cái điểm nhấn và sự đồng cảm và gắn kết giữa người trực tiếp sử dụng.
Cũng như là người trực tiếp sản xuất ra các sản phẩm.
Chặng đường phía trước còn không ít khó khăn, do vậy để có thêm nhiều sản phẩm định vị được trên thị trường.
Cần sự vào cuộc quyết liệt hơn nữa của các cấp, các chủ thể.
Cùng với nâng chất lượng, cần đẩy nhanh việc đưa sản phẩm ra thị trường theo nhiều kênh phân phối.
Xây dựng website riêng để quảng cáo cho thương hiệu.
Có như thế, sản phẩm ô cốp mới có thể khẳng định vị thế trên thị trường.
Xin kính chào quý vị và các bạn đến với tin tức kinh tế phương Nam.
Kính thưa quý vị, kỳ nghỉ lễ 2 tháng 9 kéo dài 4 ngày vừa qua đem đến nguồn thu lớn cho ngành du lịch Thành phố Hồ Chí Minh.
Khi các khu vui chơi, giải trí, chương trình văn hóa nghệ thuật đặc sắc đã thu hút cả triệu lượt khách.

ước khoảng chín trăm sáu mươi lượt tăng bốn ba so với cùng kỳ năm hai nghìn hai mươi hai
Trong đó khách thuê phòng tại các cơ sở lưu trú ước khoảng 162.000 lượt, tăng 24.
Công suất phòng ước đạt khoảng 80%, tăng 6,7% so với cùng kỳ năm 2022.
Xét về cơ cấu nhóm khách, khách du lịch nội địa đến trong dịp này ước khoảng 420.000 lượt, tăng 15.
Lượng khách quốc tế cũng tăng hơn 14,5% so với năm ngoái, đạt 37.600 lượt.
Với lượng khách vui chơi giải trí tăng cao, doanh thu ngành du lịch thành phố trong 4 ngày nghỉ lễ.
Ước đạt 2.890 tỷ đồng, tăng 5,5% so với cùng kỳ năm 2022.
Sau nhiều ngày dừng hoạt động do bão, tối ngày 4 tháng 9, tuyến phà từ thành phố Hà Tiên.
Đi thành phố Phú Quốc, tỉnh Kiên Giang và ngược lại đã tiếp tục hoạt động.
Góp phần giải tỏa lượng khách du lịch đi ô tô còn kẹt lại Phú Quốc.
Kỳ nghỉ dịp ngày 2 tháng.
Cảng vụ Hàng hải Phú Quốc cho biết, do ảnh hưởng bão số 3 nên trong 3 ngày liền phà.
Tàu cao tốc từ đất liền đi đảo Nam Du, Phú Quốc và ngược lại không chạy.
Tuy nhiên, đến khoảng 18 giờ ngày 4 tháng 9, thời tiết khá ổn định nên chuyến phà.
Từ thành phố Hà Tiên đi thành phố Phú Quốc và ngược lại đã được phép hoạt động.
Trước đó, Ban Chỉ huy phòng chống thiên tai, tìm kiếm cứu hộ và phòng thủ dân sự Kiên Giang cho biết.
Ngày 2 đến ngày 3 tháng 9 và tàu cao tốc từ đất liền đi các đảo Nam Du, Phú Quốc không hoạt động.
Do ảnh hưởng bão số 3 nên có khoảng 11.881 khách còn lưu trú ở các đảo trên.
Trong đó, thành phố Phú Quốc có khoảng 10.329 khách và 1.552 khách ở huyện Kiên Hải.
Sở giao dịch chứng khoán Tp Hcm HOSE vừa công bố danh sách 18 công ty chậm nộp báo cáo tài chính kiểm toán bán niên năm 2022.
Trong danh sách các công ty chậm nộp báo cáo tài chính có nhiều cái tên đáng chú ý như AGM, LDG, Vietnam Airlines, Apex Holdings.
Thời hạn nộp báo cáo tài chính bán niên năm 2023 tại HOSE đã đến. Tuy nhiên, 18 công ty vẫn chưa nộp đúng quy định.
Trong số đó, công ty cổ phần tập đoàn Nhựa Đông Á bị nhắc nhở hai lần trước đó về việc chậm nộp báo cáo tài chính quý 1 2023.
Và thông tin báo cáo thường niên năm hai nghìn.
Thời gian qua, nhiều thương vụ mua bán cổ phiếu có giá trị lớn.
Của người nhà chủ tịch các ngân hàng, doanh nghiệp bất động sản diễn ra sôi động trong bối cảnh thị trường chứng khoán có nhiều khởi sắc.
Ngân hàng Thương mại Cổ phần Kỹ thương Việt Nam đã thông báo về giao dịch cổ phiếu của con gái Chủ tịch Hội đồng Quản trị.
Đăng ký mua hơn 82,18 triệu cổ phiếu TCP từ ngày 25 tháng 8 đến ngày 19 tháng 9 theo phương thức khớp lệnh và thỏa thuận.
Con trai Chủ tịch Hội đồng Quản trị Ngân hàng Quốc tế Việt Nam VIB cũng đã bán hơn 124 triệu cổ phiếu.
Tương đương 4,9 vốn điều lệ.
Không riêng ngân hàng mà lĩnh vực bất động sản, con trai Chủ tịch Hội đồng Quản trị Nam Long đã đăng ký mua vào 15.000 cổ phiếu NLG.
Tăng sở hữu tại Nam Long lên 1.356 triệu cổ phần.
Việc Thành phố Hồ Chí Minh được thực hiện cơ chế đặc thù khiến người dân kỳ vọng thành phố khởi động và xây dựng một sân vận động xứng tầm.
Làm nơi tổ chức các sự kiện thể thao lớn.
Chính quyền thành phố Hồ Chí Minh đang nỗ lực xây dựng các sân vận động mới, trong đó có dự án khu liên hợp thể thao Rạch.
và trạch chiếc
Và Trung tâm Thể dục Thể thao Thành Long ở huyện Bình Chánh.
Khu vực này có quỹ đất lớn, khoảng 10,7 hectare, có thể phát triển thành sân vận động chính và các sân tập phụ.
Cùng với các dịch vụ bổ trợ, đây cũng là nơi mà câu lạc bộ Sài Gòn mua lại để xây dựng đại bản doanh.
Trước khi giải thể đội bóng vào năm 2019.
Dự kiến đến năm 2025, hành khách qua sân bay Tuy Hòa đạt trên 1 triệu lượt, nên Ủy ban Nhân dân tỉnh Phú Yên.
Đề xuất xây nhà ga T2 sân bay Tuy Hòa.
Công suất là 3 triệu khách một năm.
Ủy ban Nhân dân tỉnh Phú Yên đề nghị Ủy ban Quản lý vốn nhà nước tại doanh nghiệp.
Giao Tổng Công ty Cảng hàng không Việt Nam ưu tiên nguồn vốn đầu tư phát triển giai đoạn.
Năm 2021 đến năm 2025 để đầu tư nhà ga T2 sân bay Tuy Hòa.
Tổng mức đầu tư dự kiến của nhà ga T2 sân bay Tuy Hòa được Ủy ban Nhân dân tỉnh Phú Yên.
Đề xuất khoảng 1.500 tỷ đồng từ nguồn vốn phát triển giai đoạn năm 2021 đến năm 2025.
Của Tổng công ty Cảng hàng không Việt Nam.
Báo cáo đầu kỳ điều chỉnh quy hoạch sân bay Tuy Hòa thời kỳ năm 2021 đến năm 2023.
Tầm nhìn đến năm 2050 do Vietjet tài trợ lập.
Đến năm 2030, dự kiến công suất sân bay Tuy Hòa là 3 đến 5 triệu lượt khách trên một năm.
Vừa qua, Ngân hàng Nhà nước đã chính thức ngưng thi hành một số quy định cấm cho vay.
Tại thông tư 06.
Giúp cho thị trường bất động sản gỡ rào cản về tín dụng.
Các chuyên gia đánh giá là thị trường bất động sản đang bắt đầu có những chồi xanh phục hồi.
Vào ngày 28 tháng 6 năm 2023, Ngân hàng Nhà nước đã phát hành thông tư số 06.
Bổ sung các quy định liên quan đến việc cho vay.
Nhằm hỗ trợ quá trình chuyển đổi số trong hoạt động ngân hàng và kiểm soát rủi ro.
Thông tư này cũng tạo điều kiện thuận lợi hơn cho khách hàng tiếp cận vốn vay ngân hàng.
Đồng thời đảm bảo an toàn hoạt động của hệ thống các tổ chức tín dụng.
Tuy nhiên, trong bối cảnh nền kinh tế vẫn đang gặp nhiều khó khăn.
Vào ngày 23 tháng 8 năm 2023, Ngân hàng Nhà nước đã phát hành thông tư số 10.
Tạm ngừng áp dụng các quy định cấm cho vay tại thông tư số 06 cho đến khi có thông báo mới.
Quyết định này nhằm ưu tiên thúc đẩy tăng trưởng kinh tế.
Và mang lại tin vui cho các doanh nghiệp có nhu cầu vay vốn.
Theo thống kê của Bicon, với một dự án thì hiện nay thì 50% khách hàng mua nhà của Bicon.
Thì hầu như là đều vay ngân hàng.
Thì thứ hai là việc thông tư 06 sửa đổi thì bổ sung.
Cùng với bổ sung phần thông tư 010 thì khách hàng Bicon sẽ tiếp cận được cái phần vay vốn này tốt hơn so với trước đây.
Cái thứ hai là đối với các về mặt doanh nghiệp và mặt chủ đầu tư.
Thì họ sẽ được tiếp cận được các nguồn vốn cũng như là các tổ chức tín dụng trong thời gian tới.
Ngoài việc tạm ngưng thi hành một số điều không phù hợp trong thông tư số.
Nhiều ngân hàng cũng đã giảm lãi suất, thúc đẩy tín dụng trên thị trường.
Chính phủ đã thực hiện các chính sách ổn định thị trường và khuyến khích nhà đầu tư nhìn xa hơn.
Các nhà phát triển bất động sản đã điều chỉnh danh mục đầu tư và cung cấp chính sách bán hàng.
Và thanh toán linh hoạt hơn cho người mua.
Lãi suất sẽ giảm và tỷ lệ cho vay trên giá trị đang biến đổi.
Người mua có điều kiện có nhiều sự lựa chọn linh hoạt hơn.
Bao gồm việc đóng băng lãi suất để giúp hạn chế rủi ro.
Các chuyên gia bất động sản và nhiều nhà đầu tư tin rằng.
Thị trường bất động sản Việt Nam đang bắt đầu thấy những dấu hiệu tích cực của sự phục hồi. Việc tháo gỡ rào cản tín dụng.
Khai thông nguồn vốn vào quý 3 và quý 4 2023. Theo tôi, hiện nay chính phủ đang đẩy mạnh việc giải ngân vào hạ tầng giao thông như cao tốc và những giao thông của những đường xương cá nối liền đến cao tốc. Đây cũng là một xung lực để cho ngành bất động sản phục hồi nhẹ vào quý 4 2024. Khi giải quyết điểm nghẽn, sự tin tưởng được khôi phục đối với các bộ phận cấp phép và phê duyệt.
Dẫn đến quy trình nhanh hơn.
Nhà phát triển đã điều chỉnh danh mục đầu tư và tiến hành bán tài sản chiến lược để tạo nguồn tiền mặt.
Họ cũng cung cấp điều khoản thanh toán tốt hơn cho khách hàng.
Ngoài ra, trong tương lai gần, hạ tầng tại Việt Nam sẽ được hoàn thiện với các dự án như.
Sân bay Long Thành và hệ thống tàu điện công cộng Metro tp Hcm.
Điều này mở ra triển vọng cho làn sóng phát triển hạ tầng tiếp theo để khai thác cơ hội với giá trị cạnh tranh.
Sau khi tạo đáy vào cuối năm 2022, hiện chỉ số đại diện cho thị trường chứng khoán Việt Nam.
VN Index đã hồi phục khoảng.
chứng khoán nóng trở lại thêm nhiều nhà đầu tư tham gia thì cũng là lúc các hội nhóm online
Lại thêm nhiều nhà đầu tư tham gia thì cũng là lúc các hội nhóm online.
Lại xuất hiện và sôi động trở lại. Phóng sự này cũng sẽ khép lại Kinh tế phương Nam ngày hôm nay.
Ghi nhận cho thấy hầu hết các nhà đầu tư trên thị trường hiện nay đều tham gia một hoặc vài.
Thậm chí hàng chục các nhóm đầu tư trên mạng xã hội, trên các nền tảng như Zalo, Telegram, Facebook.
Không chỉ những nhà đầu tư mới chưa có kinh nghiệm mà ngay cả những nhà đầu tư lâu năm cũng tham gia.
Với mục đích chính là theo dõi thông tin thị trường.
Được rất là nhiều lời mời tham gia các hội nhóm.
Đặc biệt là thường là nhóm những cái group chat trên Zalo.
Lúc đầu thì tôi cũng còn băn khoăn nhưng mà sau đó thì cũng tham gia thử, tò mò.
Để thử xem là các bạn môi giới ở những cái nhiều công ty khác nhau sẽ cung cấp thông tin như thế nào.
Mục đích chính thì vào đó để thứ nhất là cập nhật thông tin thị trường mỗi buổi sáng nè.
Cũng như là có những cái tin tức gì đó thì các bạn nó cũng cập nhật khá là nhanh.
Thì mình sẽ dân văn phòng mà không có nhiều thời gian để theo dõi thị trường.
Thì có thể là nhờ những cái thông tin cung cấp của các bạn môi giới đó mà mình có được nhiều thông tin hơn.
Có rất nhiều hội nhóm.
Thường hay mời tôi vào trong cái nhóm đó, tham gia vào các room á, đó là mình tiếp cận được nguồn thông tin nó nhanh hơn.
Có những room mang đến thông tin rất là nhanh nhạy.
Và khi mà mình tiếp nhận được những thông tin đó cộng với sự phân tích chuyên sâu và sự nhanh nhạy của bản thân.
Thì tôi tin là mình sẽ có những cái thông tin bổ ích.
Theo một chuyên gia môi giới chứng khoán chia sẻ.
Thì hầu như hiện nay, mọi tin tức thông tin của các môi giới hay công ty chứng khoán.
Cũng đều được truyền tải qua các nhóm trên mạng xã hội để cập nhật một cách nhanh nhất cho các nhà đầu tư.
Điều này cũng rất cần thiết để các môi giới có thể giải đáp được những thắc mắc.
Cũng như quản lý được thông tin đầu tư của chính khách hàng mình.
Thì đó giống như là một cái hội bình thường thôi.
Tức là thay vì bạn phải nhắn tin cho tất cả từng người một.
Thì bây giờ nhắn tin một chung thì mọi người đều nhận được.
Và mọi người đều có thể phản hồi và bạn trả lời trực tiếp trên đó luôn.
Tức là trả lời một tin mà mọi người đều cùng có thể thấy được.
Thì đó là cái sự tiện lợi thôi, tiện lợi cho cái nhân viên và tiện lợi cho khách hàng hơn.
Còn việc mà tiếp thu cái thông tin nó như nào là cá nhân của mỗi người.
Thông thường thì một nhà đầu tư hoặc là một người họ đầu tư chứng khoán.
Thì thường thường là xu hướng họ sẽ tìm kiếm thông tin phù hợp với lại cái suy nghĩ mong muốn của họ.
Đặc biệt trong giai đoạn thị trường chứng khoán bắt đầu hồi phục và đi vào giai đoạn tăng trở lại.
Thì dường như các hội nhóm trên mạng xã hội cũng theo đó.
Mọi hoạt động sôi nổi sau thời gian dài im hơi lặng tiếng.
Đặc biệt là trong những cái lúc sôi nổi thì hầu hết là anh em đều.
Ai cũng là bậc thầy, ai cũng có thể khuyến nghị đúng.
Tại vì lúc đó thị trường uptrend mà thị trường lên mà, thì nói gì cũng đúng.
Tại vì hầu hết là cổ phiếu trong giai đoạn thị trường lên là nó đều lên.
Tuy nhiên mà khi mà thị trường sập hoặc là thị trường mà gặp khó khăn như thời gian vài tháng trở lại đây.
Hoặc là trong giai đoạn cuối năm 2022 thì lúc đó là cái tư vấn của họ không còn đúng nữa.
Tại vì cái thị trường hầu hết là nó đi xuống.
theo quy định của pháp
Của pháp luật hiện hành, nhà đầu tư muốn giao dịch trên thị trường cổ phiếu.
Đều phải thông qua công ty chứng khoán cung cấp dịch vụ mà nhà đầu tư mở tài khoản.
Và công ty chứng khoán đó phải là thành viên của sở giao dịch chứng khoán.
Do đó các giao dịch phát sinh liên quan như tiền cổ phiếu đều phải thông qua pháp nhân là công ty chứng khoán.
Vì vậy, Ủy ban Chứng khoán Nhà nước chính thức khuyến cáo để các nhà đầu tư tìm hiểu và cẩn trọng.
Khi tham gia các hội nhóm trên các mạng.